Bắt đầu từ 0 giờ ngày 4 tháng 1 năm 2019, cầu Văn Lang chính thức thu tiền dịch vụ sử dụng đường bộ.
Để hoàn vốn đầu tư cho dự án đầu tư xây dựng công trình cầu Việt Trì Ba Vì.
Nối quốc lộ 32 với quốc lộ 32C theo hình thức BOT.
Mức thu của dự án được áp dụng theo quy định tại thông tư số 35 ngày 15 tháng 11 năm 2016 của Bộ Giao thông Vận tải.
Theo đó, mức thu các phương tiện theo 5 nhóm.
Nhóm thấp nhất là 35.000 đồng một vé một lượt theo tiêu chuẩn dưới 12 chỗ ngồi.
Và cao nhất là 185.000 đồng một xe tải trên 18 tấn và container 40 tấn.
Dự án cầu Văn Lang có tổng mức đầu tư gần 1.460 tỷ đồng, lấy từ nguồn huy động vốn chủ sở hữu.
Và vốn vay thương mại do công ty cổ phần tập đoàn Phú Mỹ làm chủ đầu tư theo hình thức hợp đồng BOT.
Công trình có tổng chiều dài 9,46 km, trong đó phần cầu chính Việt Trì Ba Vì vượt sông Hồng.
Có chiều dài 1,55 km.
Đường dẫn phía Phú Thọ dài 0,26 km và đường dẫn phía Hà Nội khoảng 7,54 km.